Những ngày này, các chợ hoa trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đang rất nhộn nhịp người mua, người bán hoa xuân để chưng Tết Nguyên đán 2000.
Để phục vụ người dân mua sắm dịp Tết, thành phố Hải Dương đã quy hoạch chợ hoa tại phường Lê Thanh Nghị có diện tích trên 19 m2 với hơn 200 gian hàng.
Thị trường hoa năm nay đầy đủ các chủng loại từ khắp các tỉnh, thành phố trên cả nước, được các thương lái và người dân vận chuyển đến địa bàn thành phố Hải Dương bày bán.
Thị trường hoa Tết năm nay được đánh giá là đa dạng, đáp ứng đầy đủ nhu cầu của người dân chơi hoa Tết.